Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Lào Kham Pha Sẻng Đa Ra.
Cùng các thành viên trong đoàn đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội chúc mừng đồng chí Khăm Pha Sẻng Đa Ra được bầu làm Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Lào.
Tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 8 vào tháng 6 năm 2019 vừa qua.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao sự hợp tác chặt chẽ giữa Tòa án Nhân dân tối cao Việt Nam và Tòa án Nhân dân tối cao Lào.
đã đạt được nhiều kết quả tích cực và bày tỏ tin tưởng thời gian tới.
Tòa án nhân dân hai nước tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm trong việc nâng cao hiệu quả hợp tác.
Tăng cường công tác bồi dưỡng cán bộ để tòa án đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của mỗi quốc gia.
Cũng như thắt chặt hơn nữa quan hệ hợp tác truyền thống giữa hai dân tộc Việt Nam Lào.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Khăm Pha Sẻng Đa Ra cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dành thời gian cho cuộc tiếp.
Đồng thời chia sẻ, hiện nay ngành tòa án nhân dân tại Lào đang triển khai tái cơ cấu.
Cũng tại cuộc tiếp, qua đồng chí Khăm Pha Sẻng Đa Ra, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi lời hỏi thăm.
Lời chúc sức khỏe và mong Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu sớm thăm lại Việt Nam.